Và bình luận với bài viết cán bộ đi taxi, máy bay giá rẻ chỉ có tốt trở lên.
Trong đó nhấn mạnh phát biểu của ông Võ Thành Hưng, Vụ trưởng Vụ Ngân sách Nhà nước, Bộ Tài chính.
Dự toán năm sau 2017, Bộ Tài chính sẽ không bố trí tiền cho các bộ mua xe cho cấp thứ trưởng trở xuống.
Việc này sẽ làm giảm số đầu xe công và giảm khá nhiều tiền mua sắm, sử dụng xe công từ các năm sau trở đi.
Theo bài viết, cùng với quyết định không mua sắm thêm xe công.
Thiết nghĩ cần tổ chức thanh lý các xe dành cho cấp thứ trưởng sở xuống để sung công quỹ.
Giảm biên chế bộ phận lái xe và phục vụ liên quan đến xe công.
Nhiều bộ ngành đang dư thừa xe cũ, đề nghị mua xe mới.
Vậy thì nhân thể là một lúc hai việc, không mua xe mới và giải quyết dứt điểm số xe dư.
Đã làm là làm đến cùng mới có hiệu quả.
Nếu chỉ nói khoán xe công nhưng xe công vẫn còn đó, lái xe và nhân viên phục vụ vẫn như cũ là cải cách nửa vời.
Có những cải cách còn hoài nghi về tính hiệu quả thì nên làm thí điểm.
Còn việc dẹp xe công, khoán xe công không có gì để hoài nghi, chỉ có tốt trở lên.
Cái khó trong cuộc cải cách này là không có gì hơn đó là tâm lý của những người có tiêu chuẩn sử dụng xe công.
Nếu cán bộ lãnh đạo thực sự vì nước vì dân thì hãy nên làm những việc có lợi cho người dân, không cần phải nói nhiều lời.
Báo Tuổi Trẻ dẫn.
Lời ông Trần Đình Liệu, Phó Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Quỹ bảo hiểm xã hội vẫn đang bị đe dọa do trung bình hiện nay người nghỉ hưu thường 19 năm lương hưu.
Nhưng chỉ đóng 13 năm cho nên phải nâng tuổi nghỉ hưu.
Ý kiến này được đưa ra tại cuộc đối thoại trực tuyến do Cổng Thông tin Chính phủ tổ chức ngày 28 tháng 10.
Báo Tuổi Trẻ cho biết, tại cuộc đối thoại trực tuyến, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Phạm Minh Huân cho biết.
Đang đề nghị nâng tuổi nghỉ hưu của nam giới thêm 2 tuổi so với hiện hành, cụ thể là 62 tuổi.
Với nữ giới thì có hai phương án. Phương án 1 là nâng lên 58 tuổi, cao hơn 3 tuổi so với hiện hành.
Phương án 2 là nâng thêm 5 tuổi so với hiện hành, tức lao động nữ phải 60 tuổi mới nghỉ hưu.
Lo ngại trước đề xuất nâng tuổi nghỉ hưu, ông Bùi Sĩ Lợi, Phó chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội cho biết.
Doanh nghiệp không đồng tình. Sức khỏe người lao động không tốt nên càng cao tuổi, khả năng đáp ứng công việc càng khó khăn.
Trong khi thâm niên cao thì mức lương cũng cao nên doanh nghiệp e ngại.
Báo Kinh tế Đô thị thông tin kết quả khảo sát thực tế của nhóm.